Một quốc hội, một chính phủ thống nhất và một hệ thống chính quyền đầy đủ danh nghĩa pháp lý, đại diện cho nhân dân trong đối nội, đối ngoại.
Cuộc tổng tuyển cử đầu tiên bầu ra Quốc hội Việt Nam là dấu mốc, biểu tượng của ý chí, sức mạnh dân tộc.
Sau gần một thế kỷ đấu tranh giành độc lập, người dân Việt Nam từ thân phận nô lệ đã trở thành công dân của một nước độc lập tự do.
Tự mình bầu ra quốc hội của mình để có những người đại biểu đại diện cho ý chí và nguyện vọng của nhân dân, thay mặt nhân dân.
Đây là một ý nghĩa chính trị hết sức to lớn của nhân dân ta.
Qua 70 năm hình thành và phát triển, Quốc hội Việt Nam đã không ngừng lớn mạnh, ngày càng thực hiện tốt hơn chức năng là cơ quan đại biểu cao nhất của nhân dân.
Cơ quan quyền lực nhà nước cao nhất của nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Thực hiện các quyền lập hiến, quyền lập pháp, quyết định các vấn đề quan trọng của đất nước và giám sát tối cao đối với hoạt động của nhà nước.
Vừa đảm nhiệm chức năng đối nội, đối ngoại, Quốc hội nước ta đã vừa làm tốt chức năng xây dựng pháp luật với 5 lần thay đổi hiến pháp, đặc biệt là hiến pháp 2000.
Những bản hiến pháp mới ra đời là đem lại những ý nghĩa mang giá trị nền tảng, mở ra một thời kỳ mới, định hướng lâu dài cho sự phát triển của đất nước.
Trong giai đoạn hơn 30 năm đổi mới, có những dấu ấn hết sức to lớn của Quốc hội là cơ sở quan trọng để đảm bảo thành công cho sự phát triển của đất nước.
Mươi năm trôi qua.
Nhưng ký ức về tháng năm lịch sử đó vẫn không phai mờ trong tâm trí những người được sống, được gắn bó với thời điểm lịch sử hào hùng.
Thắng lợi cuộc tổng tuyển cử đánh dấu bước trưởng thành của nhà nước cách mạng Việt Nam, mở ra thời kỳ mới khi đất nước ta có một quốc hội, một chính phủ thống nhất.
Một hiến pháp tiến bộ và một hệ thống chính quyền hoàn toàn đầy đủ danh nghĩa về mặt pháp lý, về đại diện cho nhân dân.
Tuổi, người thanh niên Nguyễn Đình Toản lần đầu tiên được đi bỏ phiếu bầu Quốc hội.
Ông cũng đảm nhiệm trách nhiệm là thư ký tổ bầu cử thôn Nam Hồng, xã Hữu Việt, huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An.
Lần đầu tiên trong lịch sử, người dân có quyền nói lên tiếng nói của chính mình.
Và đối với mỗi người dân như ông Toản, dù đã bước sang tuổi 88 thì ông vẫn không thể quên cảm xúc của ngày tổng tuyển cử cách đây đã 70 năm.
Không khí bầu cử thì phấn khởi lắm, bởi vì người ta thấy so sánh cái sự khác nhau giữa cái bầu cử dân chủ.
Với cái bầu lý trưởng ngày xưa.
Thế cái bầu ở đây thì là viết tên.
Đưa một cái phiếu in phím trắng thì anh viết tên là ví dụ như là ông Võ Nguyên Giáp là người ta báo đầu trên.
Rồi ông Nguyễn Duy Trinh, rồi ông Lê Nhu.
Là một trong số 333 thành viên Quốc hội đầu tiên của nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Lúc trúng cử, ông Nguyễn Văn Trân đang là Phó Chủ tịch phụ trách quân sự của Ủy ban Cách mạng Bắc Bộ.
Năm nay, dù đã 101 tuổi, nhưng tinh thần, trách nhiệm và cả niềm vinh dự của người đại biểu nhân dân khi ấy luôn sống trong tim nhà lão thành cách mạng Nguyễn Văn Trân.
Được trúng cử rồi thì ai cũng thấy là mình được nhân dân tín nhiệm, thế là sung sướng nhất rồi.
Mà cũng là lần đầu tiên mình là đại biểu của nhân dân. Xưa nay nhân dân chưa bao được có đại biểu. Bây giờ là nhân dân được bầu đại biểu mà mình lại trúng cử. Thì cái việc sung sướng ấy thì nó vô cùng sung sướng. Cuộc.